Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Lý Vảng.
Chua, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh, xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái. Và đối tượng Mùa Thị Mo, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại bản Tà Phình, xã Tân Lập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, công an thị xã Nghĩa Lộ của tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã số 60.
Ngày 2 tháng 2 năm 2024 đối với đối tượng Hoàng Văn Kiếm, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Chu Văn Mạnh, sinh năm 2001, phải nhận quyết định truy nã số 24 ngày 12 tháng 1 năm 2023.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Yên Bái về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin.
Cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.